Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Nghệ An vừa có thông báo khẩn tìm những người từng đến các địa điểm như sau.
Thứ nhất, Bệnh viện Đa khoa Minh An kể từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 26 tháng 7.
Khu vực bán nông sản tại chợ Cầu Giát, huyện Quỳnh Lưu từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 27 tháng 7.
Nhà thờ Giáo Phú, xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An từ 18 h 30 đến 19 h 30 phút ngày 25 tháng 7.
Đi xe buýt Đông Bắc biển số xe 37B 01539 tuyến thành phố Vinh, thị xã Hoàng Mai và ngược lại vào ngày 21 tháng 7, 25 tháng 7, 26 tháng 7 và sáng ngày 27 tháng 7.
Những người từng đến các địa điểm trên thì liên hệ ngay với trạm y tế xã phường gần nhất để được hỗ trợ.
Gọi điện đến đường dây nóng và cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Cộng 1900 9095 của Bộ Y tế.

Là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
+0936837115 là tổng đài trả lời tự động và khai báo y tế.
Ngoài ra cần khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt.vn, ncov hay Blue.